Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã có buổi tiếp xúc cử tri phường Thới Thuận, quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ.
Sau khi nghe đại diện đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ thông báo nhanh kết quả kỳ họp thứ 6.
Quốc hội khóa 14, cử tri phường Thới Thuận đánh giá cao kết quả kỳ họp, vui mừng trước những thành tiệu của đất nước.
Tuy nhiên, cử tri cũng lo ngại và đề nghị Quốc hội, Chính phủ cần có giải pháp hữu hiệu hơn.
Trong việc giải quyết đầu ra cho nông sản. Bởi có những thời điểm nông sản dư thừa.
Việc tiếp cận của các doanh nghiệp nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao gặp nhiều khó khăn.
Tại kỳ họp này, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ tham gia phát biểu 24 lượt ý kiến.
Trong đó có 16 lượt ý kiến phát biểu tại tổ và 8 phát biểu tại hội trường.
Kết thúc buổi tiếp xúc, đồng chí Trần Thanh Mẫn ghi nhận những ý kiến của cử tri.
Đồng thời, thông tin thêm về những lợi ích khi Việt Nam tham gia Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương.